Hôm nay là ngày thi cuối cùng của đợt thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Những chiếc áo xanh tình nguyện đã trở thành hình ảnh quen thuộc tại các điểm thi.
Để động viên những thanh niên tình nguyện, sáng nay Thường trực Thành đoàn Hà Nội đã đến thăm và tặng quà cho các sinh viên tình nguyện.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Trần Phú, quận Hoàn Kiếm.
Chương trình tiếp sức mùa thi của Hà Nội được triển khai tại 143 điểm thi, hỗ trợ khoảng 80.000 thí sinh.
Trong đó có 75.465 học sinh lớp 12 và khoảng hơn 4.500 thí sinh tự do.
Cùng với người nhà của thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong 3 ngày qua, lực lượng sinh viên tình nguyện đã phát huy tích cực vai trò xung kích.
Tiếp sức cho thí sinh hoàn thành bài thi tốt nhất.
Thành đoàn Hà Nội ghi nhận sự nỗ lực, tâm huyết, nhiệt tình, trách nhiệm của các bạn tình nguyện viên.
Và động viên đoàn viên thanh niên tiếp tục làm tốt công việc, ân cần dặn dò các bạn trẻ.
Đặc biệt chú ý tới việc đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Cũng như nhắc nhở thí sinh và người nhà phải chú ý thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.